Huỳnh Thao Lược và Huỳnh Thanh Ngoan cùng chú tại thành phố Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tháng 3 năm 2022, cơ quan công an phát hiện trường hợp nghi vấn mua bán giấy phép lái xe giả qua không gian mạng nên đã tiến hành xác minh.
Đến tháng 7 năm 2022, khi Ngoan đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên đường thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện.
Ngoan sử dụng giấy phép lái xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đối tượng khai nhận giấy phép lái xe đang sử dụng là do cha mình là Huỳnh Thao Lược mua qua mạng xã hội.
Qua đấu tranh, Lược khai nhận đã mua qua mạng với giá 1,2 triệu đồng.
Ngoài ra, Lược còn liên hệ và nhận làm thêm giấy phép lái xe cho bốn người khác với giá 1,5 triệu đồng một hồ sơ.